Theo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, ngay sau khi công bố chương trình kích cầu du lịch vào cuối tháng 5 vừa qua.
Tính đến thời điểm này, lượng khách tại các khu điểm du lịch đã đón và phục vụ khoảng 88.500 lượt khách.
Và hơn 55% cơ sở lưu trú du lịch đã hoạt động trở lại để đón khách.
Ngoài các tour chọn gói và combo 3 ngày 2 đêm, các công ty du lịch cũng bán được nhiều tour kích cầu khác.
Với lượng khách khá tốt và khách đã đặt nhiều tour cho đến tháng 8 năm nay.
Lượng khách tại các khu điểm du lịch bắt đầu tăng, trong đó khu du lịch Sun World Bà Nà Hills đón 62.000 lượt khách.
Khu du lịch danh thắng Ngũ Hành Sơn, Bảo tàng Đà Nẵng, Bảo tàng Điêu khắc Trăm miễn phí từ mùng 1 tháng 6.
Đã đón khoảng 13.500 lượt khách. Hiện có khoảng 600 cơ sở lưu trú du lịch đã hoạt động trở lại để bắt đầu đón khách.
Công suất phòng trong tháng 6 của các khách sạn từ 4 đến 5 sao tham gia chương trình kích cầu bình quân dự kiến 30%.
Công suất các ngày cuối tuần dự kiến từ 80 đến 100%, một số khách sạn 3 sao công suất tháng 6 dự kiến 30%.